Những cam kết quan trọng nào trong lĩnh vực nông nghiệp đã được thống nhất trong Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU?
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị để phổ biến những cam kết này tới các doanh nghiệp.
Việt Nam hiện đứng thứ 15 trên thế giới về xuất khẩu nông sản.
Với việc Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA được ký kết, đã mở ra thị trường xuất khẩu lớn cho ngành nông nghiệp.
Cụ thể nhiều mặt hàng như gạo, cà phê, hạt tiêu, hạt điều, rau củ quả sẽ được xóa bỏ thuế quan.
Những sản phẩm lâm thủy sản cũng được hưởng chính sách ưu đải về thuế.
Để nắm bắt, khai thác tốt lợi ích chiến lược này, các bộ ngành khuyến nghị doanh nghiệp phải chủ động nâng cao năng lực cạnh tranh cho sản phẩm.
Xây dựng hiệu quả kế hoạch kinh doanh trung dài hạn, tăng cường hợp tác, tham gia vào dây chuyền cung ứng toàn cầu.